Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, một chuyên án của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu mới đây.
Đã phát hiện một đường dây buôn bán ngà voi với số lượng lớn tại một cơ sở chuyên nuôi động vật hoang dã.
Tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ cùng với tăng vật là hơn 200 kg ngà voi.
Vụ việc đã cho thấy tình trạng buôn bán mặt hàng cấm ngà voi vẫn diễn biến phức tạp.
Và ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại một số vụ buôn bán ngà voi.
Được lực lượng chức năng bắt giữ và cùng nhận diện thủ đoạn của các đối tượng phạm tội.
4 giờ ngày 17 tháng 7, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở.
Của đối tượng Phan Trọng Kiên, sinh năm 1981, tại số nhà 7, tổ 14, thôn Tứ Kỳ, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai.
theo đó hơn hai trăm linh cơ sở chuyên nuôi động vật hoang dã
Ngà voi được cất giấu trong phòng vệ sinh trên tầng 3 đã được phát hiện.
Tại địa chỉ này cũng chính là cơ sở Kiên được cấp phép nuôi nhốt các động vật hoang dã.
Đây cũng chính là thủ đoạn làm vỏ bọc che giấu hành vi buôn bán ngà voi của Kiên và đồng bọn.
Thường là những người là những đối tượng là có cái hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt. Thứ hai nữa là có cái chống đối và hành vi chống đối, trong đó có nhiều đối tượng có dùng vũ khí.
Phần thứ ba nữa là gì? Bản thân những đối tượng này thường có những điều kiện thuận lợi để hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực này.
Nhiều khi là những cái vỏ bọc để che giấu cái hành vi.
Trong trường hợp là cái này thì là đối tượng là được cấp phép để là nuôi con cầy qua cái hình thức đó.
Thế là che giấu cái việc phạm tội.
Đây không phải là lần đầu tiên.
Các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ số lượng lớn ngà voi nhập lậu ở Việt Nam.
Trước đó vào tháng 4 năm 2016, tại sân bay quốc tế Nội Bài, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện và bắt giữ.
Vụ vận chuyển gần 100 kg ngà voi trên chuyến bay từ Thổ Nhĩ Kỳ về sân bay quốc tế Nội Bài.
Mới đây nhất, ngày 19 tháng 7, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng phát hiện 31 ngà voi trị giá 1 tỷ đồng được cất giấu trong lô hàng nhập khẩu từ Cộng hòa Séc về Việt Nam.
Như vậy có thể thấy dù đây là mặt hàng cấm nhưng vì lợi nhuận nên các đối tượng vẫn dùng mọi thủ đoạn để vận chuyển, buôn bán. Việt Nam hiện nay là một trong những nước là trung chuyển chủ yếu cái hàng ngà voi sẽ về Trung Quốc, thì là các đối tượng ở Việt Nam sẽ.
như vậy có thể thấy dù đây là mặt hàng cấm nhưng vì lợi nhuận nên các đối tượng vẫn dùng mọi thủ đoạn để vận chuyển buôn bán
Buôn bán, vận chuyển ngà voi, sừng tê giác hiện nay đang đòi hỏi cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm buôn lậu các mặt hàng này.
Góp phần bảo tồn các động vật quý hiếm trước nguy cơ bị tuyệt chủng.